Lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk xác nhận các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Vừa phát hiện bắt giữ vụ khai thác và vận chuyển gỗ quy mô lớn tại vườn quốc gia York Don nằm trên địa bàn hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 27 tháng 4, Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an phía Nam phối hợp cơ quan chức năng bắt quả tang hai xe tải.
Mang biển kiểm soát 61 L 3057 và 61 C 72270 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải thương mại Kiều Dung.
Có địa chỉ tỉnh Bình Dương vận chuyển gỗ với khoảng 37 mét khối gỗ.
Trong đó có hơn 3 mét khối gỗ hương dạng hộp nhỏ có chiều dài khoảng 2 mét, rộng từ 25 đến 40 cm.
Số còn lại là gỗ tròn căm xe, dầu đỏ thuộc nhóm 3 và nhóm 5, dạng lóng, có đường kính.

Chiều dài khoảng 10 đến 12 mét, đang chuẩn bị nhập vào một xưởng gỗ trên địa bàn huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe và chủ gỗ không xuất trình được hồ sơ hợp pháp về nguồn gốc số gỗ.
Nên đã bị tạm giữ tăng vật, phương tiện và người để tiến hành điều tra làm rõ.
Hiện số gỗ tăng vật và xe vận chuyển đang bị tạm giữ tại hạt kiểm lâm huyện Cư Rút và công an huyện Cư Rút.
Cùng ngày, hàng trăm cán bộ chiến sĩ Bộ Công an đã bất ngờ ập vào kiểm tra bãi tập kết gỗ tại xã Ia Rv, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Bãi tập kết gỗ này nằm trong một khu rừng gần đồn biên phòng 747 thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk.
Hiện nay các lực lượng chức năng hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông đang tiếp tục lấy lời khai của các đối tượng liên quan để điều tra làm rõ.